Các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long đã và đang phải đối mặt với tác động ngày càng mạnh mẽ của biến đổi khí hậu.
Từ đầu mùa khô năm 2019-2020, hàng nghìn vụ sạt lở, sụt lún xảy ra trong khu vực đang là nỗi lo thường nhật.
Đẩy người dân vào cảnh mất nhà, làm hư hại nhiều tuyến đường giao thông huyết mạch, từng địa phương phải căng mình ứng phó.
Theo số liệu thống kê của khu vực đồng bằng sông Cửu Long, có 564 điểm sạt lở với tổng chiều dài trên 834 km.
Trong đó sạt lở bờ sông 512 điểm với tổng chiều dài khoảng 566 km và sạt lở bờ biển 52 điểm với tổng chiều dài 268 km.
Tại Cà Mau, nơi tận cùng cực Nam Tổ quốc, hạn hán gây ra nhiều tình trạng sụt lún, sạt lở, khiến hàng loạt công trình giao thông bị hư hỏng.
Người dân nơi đây đang đối mặt với đợt hạn hán vô cùng khốc liệt, gây nên nhiều bất lợi đối với sản xuất và đời sống dân sinh.
Coi như cái thứ nhất là đi đứng không được, rồi buôn bán cũng không được, rồi ai đi qua lại mình cũng không có được, coi như là đặc biệt không được cái gì hết.
Toàn tỉnh Cà Mau có hơn 1.140 điểm sụt lún sạt lở.
Riêng địa bàn huyện Trần Văn Thời đã có tới 1.109 điểm với tổng chiều dài hơn 23 km.
Trong đó có một số tuyến đường lớn do tỉnh quản lý như Tắc Thủ, Vàm Đá Bạc, tuyến đường trên đê biển Tây.
Chỉ tính riêng các tuyến đường ô tô về trung tâm xã Trần Hợi, Khánh Bình Tây, Khánh Bình Tây Bắc.
Trong vòng chưa đầy một tháng đã xảy ra tới 8 vụ sụt lún nghiêm trọng khiến các xã này bị cô lập hoàn toàn.
Ảnh hưởng là nặng nề nhất là cái hạ tầng ở nông thôn.
Sụp lún lộ, rồi giao thông thủy thì cạn kiệt, do đó mà dẫn tới cái việc là bà con á.
Thì cái đường vận chuyển về cái nông sản của bà con rất là khó khăn.
Việc xử lý các sự cố sụt lún, sạt lở ở Cà Mau.
Còn nhiều khó khăn bởi hiện tại kênh, rạch ở các địa phương đều bị khô cạn, vận chuyển đường thủy bị tê liệt.
Trong khi đó, tại rất nhiều tuyến lộ bị sụt lún và đang xuất hiện nhiều vết nứt mới.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào, nên phương tiện vận tải đường bộ cũng bị cấm lưu hành.
Do vậy, việc vận chuyển cơ giới, thiết bị, vật tư để tu sửa công trình giao thông sụt lún, sạt lở là không thể thực hiện được.
Thực tế trên ngày càng khiến người dân trong vùng cảm thấy lo lắng bất an.